Tại Quảng Ninh, nhân kỷ niệm 72 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tháng 12 năm 1944, 22 tháng 12 năm 2016, 27 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã đến thăm và làm việc với cán bộ chiến sĩ.
Tại Lữ đoàn 242 quân khu 3 đóng quân trên địa bàn huyện Vân Đồn.
Với nhiệm vụ huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu, bảo vệ vững chắc tuyến đảo Đông Bắc của Tổ quốc.
Trong năm qua, lữ đoàn luôn duy trì nghiêm túc, chặt chẽ công tác sẵn sàng chiến đấu.
Cùng với các lực lượng trên địa bàn bảo đảm an ninh, an toàn.
Nhất là trong thời gian diễn ra các sự kiện chính trị lớn của đất nước.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng biểu dương những nỗ lực cố gắng của quân khu 3.
Cũng như của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Ninh, nhấn mạnh nhiệm vụ bảo đảm quốc phòng an ninh.
Bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc là trọng trách lớn lao của quân đội nhân dân Việt Nam.
Thủ tướng yêu cầu cán bộ, chiến sĩ Lữ đoàn 242 tiếp tục phát huy kết quả đã đạt được.
Thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ được giao phó, thực hiện tốt nhiệm vụ phát triển kinh tế.
góp phần tạo nguồn lực để xây dựng quân đội ngày càng vững mạnh. Một cái việc trực tiếp rất quan trọng của các đồng chí đó là nâng cao chất lượng huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu cao. Trong thời bình, quân đội trong thời bình, vấn đề huấn luyện rất quan trọng. Thao trường đổ mồ hôi, chiến trường ít đổ máu. Câu đó là vẫn luôn đúng trong thời bình của chúng.
Thủ tướng yêu cầu lữ đoàn phải tăng cường công tác dân vận, giúp dân khi cần thiết.
Đồng thời tăng cường kỷ cương, kỷ luật quân đội và hậu phương quân đội, giữ gìn và phát huy tình đoàn kết quân dân.
Nhân dịp này, Thủ tướng đã tặng Lữ đoàn bức tranh Bắc Hồ để cán bộ chiến sĩ Lữ đoàn 242, Quân khu 3 luôn sống.
Học tập noi gương Bác Hồ kính yêu.